Vào sáng nay ngày 17 tháng 7, lực lượng cảnh sát giao thông và cảnh sát hình sự công an thành phố Quảng Ngãi.
Đã phải nổ súng truy bắt nhóm đối tượng đua xe lao vào lực lượng làm nhiệm vụ trên đường Hoàng Sa.
Đoạn qua xã Tịnh Khê, thành phố Quảng Ngãi.
Phóng viên antv đã có phản ánh ngay sau đây.
Khoảng 1 giờ sáng, qua công tác nắm tình hình, lực lượng cảnh sát giao thông và cảnh sát hình sự công an thành phố Quảng Ngãi.
Phát hiện tổ chức truy bắt nhóm thanh niên khoảng trên 30 đối tượng đua xe trên tuyến đường Hoàng Sa. Quá trình thực hiện.
Đối tượng chạy ngược chiều với tốc độ cao, không chấp hành hiệu lệnh cảnh sát giao thông, lao thẳng vào lực lượng làm nhiệm vụ.
Trước tình hình trên, lực lượng cảnh sát giao thông phải nổ súng chỉ thiên, bắt nhanh 8 đối tượng, tạm giữ 25 xe mô tô các loại.
2 giờ 30 có một ai đó gọi cho bọn kia kêu là đua xe rồi chuẩn bị chạy xuống.
Cái tụi em bắt đầu chạy xuống đường Biển Má.
Thì đuôi xe tầm được 30 phút thì bị mấy anh công an phát hiện và bắt giữ.
Qua điều tra ban đầu, nhóm đối tượng tụ tập đua xe trái phép.
Ở các huyện Bình Sơn, Tư Nghĩa, Đức Phổ và thành phố Quảng Ngãi. Để thực hiện cuộc đua trái phép.
Chiều ngày 16 tháng 7, nhóm đối tượng này đã liên lạc, giao hẹn và ấn định thời gian, địa điểm để thực hiện.
Nhóm đối tượng này tổ chức đua xe trái phép rất manh động.
Nếu không kịp thời ngăn chặn sẽ để lại nhiều hệ lụy cho gia đình và xã hội.
Sau khi nắm bắt được thông tin thì chúng tôi cũng đã huy động lực lượng cảnh sát giao thông 100% quân số.
Phối hợp với lại cảnh sát hình sự thường phục thì tổ chức vây bắt số đối tượng đua xe trái phép.
Thì khi mà phát hiện lực lượng của chúng tôi á, thì cái số đối tượng là tiến hành là bỏ chạy, rú ga, nẹt bô, chạy với tốc độ lớn.
Gây nguy hiểm cho những người tham gia giao thông.
Và cái lực lượng này còn manh động hơn là đâm thẳng vào cái lực lượng mà chúng tôi đã.

Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Quảng Ngãi đã kịp thời triệt xóa hai tụ điểm đua xe trái phép trên đường Hoàng Sa.
Góp phần đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
vụ việc sẽ được xử lý nghiên minh theo quy định của các luật